Dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số quy định về cán bộ công chức và người hoạt động không chuyên trách ở xã, phường, thị trấn mà Bộ Nội vụ đang lấy ý kiến hoàn thiện.
Trình Chính phủ đã đề xuất tinh giản hàng nghìn cán bộ công chức xã, hàng chục nghìn người hoạt động không chuyên trách ở xã, phường, thị trấn và hơn 400.000 người ở cấp thôn, tổ dân phố.
Có thể nói là tinh giản biên chế không phải là câu chuyện mới, song tinh giản như thế nào để đặt đúng chỗ, đúng người là câu hỏi được nhiều người quan tâm.
Làm việc tại phường Khương Trung, thành phố Hà Nội hơn 3 năm, anh Nguyễn Văn Khánh cho biết chủ trương tinh giản biên chế công chức mà Bộ Nội vụ đưa ra là cần thiết.
Tuy nhiên, điều mà công chức như anh quan tâm nhất chính là lộ trình, tiêu chí đánh giá chất lượng công chức sẽ như thế nào để bảo đảm được tính công bằng và khách quan.
Xác định rõ được chức năng nhiệm vụ của công việc và trước khi tinh giảm thì chúng ta cũng phải tính toán làm sao bố trí được cho những người tinh giảm có được sự hài lòng.
Hiện còn nhiều ý kiến trái chiều về đề xuất tinh giản cán bộ công chức cấp xã phường.
Không chỉ tại địa bàn dân cư mà mọi phòng ban cấp quận huyện, mỗi khi có việc liên quan đến người dân, hầu như đều chuyển xuống xã, phường xem xét.
Trong khi đó, với tốc độ đô thị hóa, dân số tăng nhanh, công việc ngày càng nhiều nên có ý kiến cho rằng số cán bộ cần giữ nguyên, chứ chưa nói đến việc tinh giản.
Tinh giảm biên chế như thế này thì anh em chúng tôi rất là khó khăn.
Trong cái việc tức là tiếp cận cũng như là giải quyết.
Chế độ chính sách để đáp ứng được cho bà con được.
Đồng tình cần giảm biên chế ở cấp xã phường để góp thêm tiếng nói vào nghị quyết 39 của Bộ Chính trị.
Song các chuyên gia nhấn mạnh không nên ấn định một mẫu số chung cho tất cả các đơn vị hành chính trên cả nước.
Bởi địa hình, dân số rất khác nhau.
Hiện tinh giản biên chế thì tập trung cán bộ công chức làm lâu năm.
Cũng đã có quá trình công tác về cái điều kiện sức khỏe và một số điều kiện khác.
Vực công, khu vực nhà nước là chúng ta.
Tinh giản biên chế, rồi là sát nhập, rồi là bố trí làm sao hợp lý theo đúng cái vị trí việc làm.
Cái quan trọng là cái bộ máy của chúng ta nó phải đáp ứng được yêu cầu về chức năng nhiệm vụ.
Thứ hai là bố trí con người phải đúng năng lực, đúng trình độ và khả năng để đáp ứng với thực hiện nhiệm vụ.
Sao không tính toán khoán kinh phí hành chính?
Đây cũng là câu hỏi được nhiều chuyên gia đặt ra.
Bởi như vậy, chẳng cần tinh giản, đơn vị sẽ tự liệu cơm gắp mắm.
Chuyện giảm biên chế ở cấp nào cũng tắc. Theo báo cáo của Bộ Nội vụ, từ tháng 4 năm 2015 đến tháng 3 năm 2017, số biên chế sự nghiệp vẫn tăng trên 20.000 người.
Số người làm việc theo hợp đồng cũng vượt chỉ tiêu trên 45.000 người, tăng gần 57% so với năm 2007.
Sức ép từ các cơ quan đơn vị cũng rất lớn, bởi vì vẫn lấy cái lý do là phải có người để làm việc.
Tuy nhiên, cái giải pháp để thực hiện để khắc phục cái khó khăn này.
Đó chính là chúng ta phải tiếp tục đẩy mạnh cái xác định vị trí việc làm. Chúng ta vẫn phải thực hiện cái đánh giá phân loại cán bộ công chức.
Dù chỉ đề xuất giảm một suất biên chế cũng là việc không hề dễ dàng, song vẫn cần phải làm quyết liệt, đúng người, đúng chỗ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã từng phát biểu, chúng ta, đất nước 90 triệu dân mà trả lương 11 triệu người, trong khi công chức hành chính trên 2,5 triệu người.
Rõ ràng, chính phủ đang thể hiện quyết tâm hành động nhằm sàng lọc, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức hiện nay.